Liên quan đến thông tin là Hà Nội dừng tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Sau khi phát hiện một học sinh dương tính tại điểm trường trung học cơ sở Lê Ngọc Hân.
Sở Y tế Hà Nội đã khẳng định cho biết đây là thông tin không chính xác.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho hay kết quả khám sàng lọc trước tiêm vaccine COVID-19 cho thấy.
Một học sinh dương tính với SARS cov hai.
Học sinh này sinh sống trên địa bàn quận Đống Đa, là nơi đang ghi nhận nhiều ca mắc covid mười chín.
Ngay sau khi phát hiện, trường hợp này đã được cách ly.
Sau khi áp dụng các biện pháp phòng dịch theo quy định, dây chuyền tiêm này tiếp tục hoạt động như bình thường.
Và hiện các dây chuyền tiêm trên địa bàn Hà Nội đều hoạt động bình thường.
Không có chuyện dừng tiêm vaccine covid cho trẻ.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm dự kiến sẽ mở phiên xét xử phúc thẩm 4 bị cáo.
Trong vụ án giết người đổ bê tông phi tăng xác xảy ra tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Phiên tòa được mở do có đơn kháng cáo kêu oan của ba trong.
Bốn bị cáo của vụ án gồm Phạm Thị Thiên Hà, trú tại tp hcm.
Nguyễn Ngọc Tâm Huyên chú tỉnh Quảng Ngãi, Trịnh Thị Hồng Hoa chú tại tỉnh Kiên Giang.
Trước đó, phiên xử phúc thẩm từng bị tạm hoãn hai lần vào tháng 11 năm 2020 và tháng 3 năm 2021.
Vì lý do sức khỏe của bị cáo Phạm Thị Thiên Hà là nữ chủ mưu trong vụ án giết người đổ bê tông.
Xảy ra tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Vào hồi tháng 7 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt bị cáo Hà án tử hình.
Về tội giết người, bị cáo Hoa 13 năm tù về tội danh giết người và không tố giác tội phạm.
Bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo chú tỉnh Tiền Giang 22 năm tù và bị cáo Huyên 19 năm tù.
Cùng về tội giết người và che giấu tội phạm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 14 đối tượng.
Để điều tra về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Với giao dịch lên tới nghìn tỷ đồng.
Trong đó, cơ quan công an đã tạm giam đối với 13 đối tượng.
Có một đối tượng được tại ngoại do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Từ khoảng năm 2017, các đối tượng mua lại pháp nhân từ nhiều công ty với giá từ 15 đến 20 triệu đồng một công ty.
Sử dụng căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người khác đứng tên giám đốc, ký giả chữ ký giám đốc.
Qua đó quản lý hồ sơ pháp nhân con dấu của công ty, hóa đơn giá trị gia tăng.
Biến các công ty này thành công ty ma.
Các đối tượng môi giới mua hóa đơn với giá từ 2 đến 4% tổng giá trị tiền hàng trước thuế ghi trên hóa đơn.
Sau đó bán lại cho khách với giá từ 8 đến 8,5%, thanh toán bằng tiền mặt hoặc là chuyển vào tài khoản cá nhân của các đối tượng.
Con số thống kê ban đầu cho thấy là giá trị hàng hóa trước thuế ghi trên các hóa đơn mà các đối tượng bán ra cho khách hàng.
Lên đến 1.000 tỷ đồng, hưởng lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Vào chiều tối ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại đỉnh đồi thuộc.
Phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Người dân phát hiện lửa bốc lên tại đỉnh đồi Văn Công thuộc tổ 1, khu 8, phường Bãi Cháy.
Do có gió thổi mạnh, lửa đã nhanh chóng lan rộng, hiện cách khu dân cư bên dưới chân đồi khoảng 200 mét.
Ngay sau khi nhận được tin báo, hai xe chữa cháy, 30 máy thổi và hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã tham gia dập lửa.
Việc tiếp cận hiện trường khó khăn do địa hình đồi dốc và trời tối, các lực lượng phải dùng máy thổi gió tạo vành đai dập lửa.
Cho đến khoảng 21 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế nhưng vẫn còn bùng phát ở nhiều điểm nhỏ lẻ.
Cũng trong ngày hôm qua, đồi rừng trồng tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long cũng đã cháy dữ dội.
Nhưng ngọn lửa được khống chế sau vài giờ đồng hồ.
Hiện các lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân và khoanh vùng diện tích ảnh hưởng của hai đám cháy nói trên.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội vừa khởi tố 14 bị can để điều tra về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Với giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi đó, cơ quan công an đã tạm giam.
Đối với 13 đối tượng, có một đối tượng được tại ngoại do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Từ khoảng năm 2017, các đối tượng mua lại pháp nhân từ nhiều công ty với giá từ 15 đến 20 triệu đồng một công ty.
Sử dụng căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người khác đứng tên giám đốc, ký giả chữ ký giám đốc.
Qua đó quản lý hồ sơ pháp nhân, con dấu công ty, hóa đơn giá trị gia tăng, biến các công ty này thành công ty ma.
Các đối tượng môi giới mua bán hóa đơn.
Với giá từ 2 đến 4% tổng giá trị tiền hàng trước thuế ghi trên hóa đơn.
Sau đó bán lại cho khách với giá là 8 8,5%, thanh toán bằng tiền mặt hoặc chuyển vào tài khoản cá nhân của các đối tượng.
Tính đến ngày 18 tháng 11, qua tiến hành đấu tranh khám xét nơi ở, nơi làm việc của 14 đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra thu giữ hơn 20 dấu tròn pháp nhân của các công ty ma.
Nhiều quyển hóa đơn giá trị gia tăng, các chứng tử cùng các đồ vật liên quan.
Con số thống kê ban đầu cho thấy giá trị hàng hóa trước thuế ghi trên.
Các hóa đơn mà các đối tượng bán ra cho khách hàng lên đến 1.000 tỷ đồng.
Các đối tượng hưởng lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Như đã thông tin, khu vực miền Trung tiếp tục có mưa lớn, nước lũ trên các sông dâng cao khiến.
Nhiều khu vực dân cư bị cô lập, giao thông chia cắt, lực lượng công an phải dùng cano để hỗ trợ.
Người dân di rời đến nơi an toàn và kịp thời đưa một trường hợp đi cấp cứu.
Từ chiều ngày
Tháng 11, các địa phương dọc sông Ba qua địa bàn tỉnh Phú Yên đã bị ngập sâu.
Tại thành phố Tuy Hòa đến 17 giờ, nước lũ từ sông Ba đã dâng cao gây ngập nhiều khu dân cư tại phường 6.
Và xã Bình Ngọc. Mưa lớn, nước lũ dâng cao đã gây chia cắt giao thông trên các tuyến quốc lộ 29, 25.
19C qua địa bàn tỉnh. Đặc biệt đã xảy ra sạt lở đất đá tại km 100 200 quốc lộ 19C.
Khu vực đèo Trà Khê, thôn Ma Gú, xã Sơn.
Phước, huyện Sơn Hòa. Một lượng đất đá lớn đã sạt xuống che chắn hết mặt đường.
Lực lượng chức năng địa phương đã tổ chức phân luồng hướng dẫn các phương tiện lưu thông qua khu vực.
Trước tình hình mưa lớn trên diện rộng và lũ lụt trên các sông, để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
Của người dân, tỉnh Phú Yên đã di rời 3.000 hộ dân với hơn 11.400 nhân khẩu tại các vùng trũng thấp.
Ngập lụt, sung yếu các huyện Sơn Hòa, Sông Hinh, Đồng Xuân, Tuy An và thành phố Tuy Hòa đến nơi an toàn.
Tại Bình Định, mưa như trút nước liên tiếp trong nhiều ngày cùng với nước lũ từ thượng nguồn ồ ạt đổ về.
Đã khiến hàng nghìn hộ dân ngập chìm trong nước lũ. Một số khu dân cư ngập sâu hơn 1 mét bị cô lập hoàn toàn.
Đặc biệt tại xã Phước Nghĩa, lực lượng chức năng huyện Tuy Phước đã phải dùng cano để hỗ trợ người dân.
Tại vùng bị ngập sâu đến nơi an toàn.
Trong khi đó tại các huyện.
Hoài Ân, An Lão, nước lũ trên các sông tiếp tục dâng cao khiến nhiều tuyến đường khu dân cư bị ngập sâu.
Đặc biệt tại huyện An Lão đã xuất hiện trên 10 điểm sạt lở, chính quyền địa phương khẩn cấp di rời người dân đến nơi an toàn.
Theo báo cáo nhanh, trên 23.000 ngôi nhà ở các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Bình Định bị ngập trong nước lũ.
Một người bị nước lũ cuốn trôi mất tích, một người tử vong vì nước lụt.
Toàn tỉnh có 8 ngôi nhà bị sập, 17 km kênh mương bị hư hỏng, 26 đập tạm bị phá hủy.
Tổng thiệt hại 124 tỷ đồng.
Từ hôm nay, luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự chính thức có hiệu lực.
Lực lượng công an xã sẽ được tăng thêm một số thẩm quyền trong việc tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm.
Quy định mới này được đánh giá sẽ giúp lực lượng công an phục vụ nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở tốt hơn.
Nhận được tin báo của anh Hầu A Lềnh, chú tại xã Quảng Lâm.
Về việc có đối tượng xấu đang lẻn vào cắt trộm hàng rào.
Bao quanh trang trại của gia đình, lực lượng công an xã đã lập tức xuống hiện trường cùng người dân bắt giữ các đối tượng vi phạm.
Nói chung là bà con đây thì rất là ủng hộ các đồng chí và các đồng chí cũng rất là nhiệt tình hăng hái trong công việc. Một khi nhận được đơn thư khiếu nại hay là gọi điện báo trình báo về tố giác tội phạm thì các đồng chí lập tức có mặt luôn và hoạt động cũng rất là nhanh. Tuy nhiên, không phải vụ việc nào lực lượng công an xã Quảng Lâm cũng có thể xử lý ngay khi có tin báo tố giác.
Bởi trước đây, theo quy định cũ.
Nếu không trực tiếp bắt quả tang vụ việc.
Lực lượng công an xã chỉ có thể tiếp nhận tin báo tố giác.
Và phải chuyển hồ sơ vụ việc lên cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Trong vòng 24 giờ thời gian để xác minh.
Truy viết tội phạm nóng thì thời gian là rất là ít.
Vì là khó khăn đầu tiên là đường xá đi lại.
Thì tôi mong tăng thẩm quyền.
Như thẩm quyền cái điều tra xác minh ban đầu.
Kéo dài thời gian và tăng thẩm quyền cho công an xã chính quy.
Để khắc phục những bất cập trong thực tế.
Theo quy định mới của luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự.
Từ ngày 1 tháng 12, công an xã, phường, thị trấn, đồn công an.
Có trách nhiệm tiếp nhận tố giác tin báo về tội phạm.
Lập biên bản tiếp nhận, tiến hành kiểm tra, xác minh sơ bộ.
Quy định mới này được đánh giá cao bởi nó sẽ giúp lực lượng công an xã phát huy tốt hơn nữa vai trò chính quy.
Triển khai công an chính quy rồi, là một cấp công an rồi.
Thì cái việc tăng thẩm quyền trong cái việc xử lý tin báo tố giác tội phạm cho công an xã là hết sức cần thiết.
Và phù hợp với tình hình thực tế.
Và với cái việc tăng của công an xã như công an phường hiện tại.
Thì tôi thấy rằng là sẽ là rất phù hợp với đặc thù, đặc biệt là cái địa bàn miền núi biên giới như Mường Nhé.
Mà các cái vụ việc xảy ra thì đều là ở các cái thôn bản.

Và công an xã là anh em đào tạo chính quy.
Cho nên là cái việc mà xử lý tin báo tố giác, xác minh sơ bộ ban đầu là tôi thấy là hoàn toàn có thể làm được.
Giải quyết cái yêu cầu là qua dịch bệnh thiên tai thì phải nói là cái đời sống xã hội nó phát sinh nhiều vấn đề.
Mà nó phát sinh tội phạm.
Thế thì cái việc mà tăng cường lực lượng vô cơ sở để giải quyết ngay đó.
Nó góp phần cho việc ổn định an ninh trật tự.
Cả trước mắt lẫn lâu dài là một cái nền cơ sở về an ninh cơ sở của chúng ta.
Việc tăng thẩm quyền cho lực lượng công an xã theo quy định mới của luật.
Được kỳ vọng sẽ kịp thời giảm tải khối lượng công việc rất lớn cho cơ quan điều tra công an cấp huyện.
Ở các địa phương trong tiếp nhận tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Qua đó giúp lực lượng công an làm tốt hơn nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân ngay từ cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp ở đồng bằng sông Cửu Long.
Khi số ca F0 tiếp tục tăng cao tại các địa phương.
Khiến cho hệ thống y tế tại một số tỉnh rơi vào cảnh quá tải.
Mỗi ngày, đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận hơn 2.000 ca mắc mới.
Đáng lo ngại là số ca F phát hiện ngoài cộng đồng có chiều hướng tăng mạnh.
Dẫn đến áp lực cho hệ thống y tế.
Tại tỉnh Cà Mau hiện đang điều trị cho hơn 4.000 người.
Đã vượt ngưỡng công suất tiếp nhận điều trị tại các cơ sở y tế trong tỉnh.
Để giảm tải áp lực trong tình thế ca mắc mới tăng cao.
Cà Mau thí điểm cách ly điều trị cho 1.215 f không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ tại nhà.
Tỉnh này thành lập 101 trạm y tế lưu động để hỗ trợ điều trị cho người dân.
F tăng mạnh cũng khiến cho hệ thống y tế ở Sóc Trăng quá tải.
Bên cạnh đó, nguồn nhân lực y tế cũng đang gặp khó khăn.
Một phần do số lượng nhân viên y tế bị lây nhiễm nhiều phải cách ly điều trị.
Phần khác lực lượng y tế phải phân bổ ra để triển khai trạm y tế lưu động.
Từ nay đến cuối năm bước vào giai đoạn thời tiết giao mùa.
Dịch Covid 19 dễ lây lan hơn.
Do đó, tỉnh Kiên Giang đang rà soát đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine cho người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các địa phương lập danh sách trường hợp chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nếu để sót thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện chịu trách nhiệm.
Sau ngày 31 tháng 12, những ai không thuộc đối tượng chống chỉ định tiêm vaccine covid mười chín mà chưa tiêm.
Sẽ bị hạn chế một số hoạt động ngoài công cộng.
Còn tại An Giang, tỉnh này vừa hạ cấp độ dịch từ cấp 3 xuống cấp 2 nhờ độ bao phủ vaccine.
Đến nay, An Giang đã tiêm vaccine ngừa Covid 19 mũi 1 cho hơn 96%.
Mũi 2 hơn 88% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Tỷ lệ tiêm chủng mũi 1 ở trẻ từ 12 đến 17 tuổi là trên 74.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cảnh báo dịch Covid-19 sẽ còn diễn biến phức tạp.
Do đó, để đảm bảo an toàn, một trong những giải pháp cần tăng cường là người dân.
Phải tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp về 5K. Thưa quý vị.
Hiện nay, lượng rác thải y tế chưa được xử lý đang tồn đọng với khối lượng lớn.
Tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau và một số bệnh viện dã chiến ở địa phương.
Trong khi đó, số ca mắc Covid-19 liên tục tăng khiến cho lượng rác thải y tế phát sinh.
Ngày càng nhiều và vượt quá khả năng xử lý của các bệnh viện.
Từ đầu tháng 10 đến nay, trung bình lượng rác thải y tế phát sinh từ 1,5 đến gần 2 tấn một ngày.
Cụ thể, nguồn rác thải phát sinh tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau khoảng 600 kg mỗi ngày.
Các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Cà Mau khoảng 300 kg mỗi ngày.
Và các bệnh viện giải chiến số 2, số 3 và số 5 phát sinh lượng rác thải.
Từ 600 kg đến 1 tấn mỗi ngày.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau, hiện còn hơn 10 tấn rác thải y tế đang nằm chờ xử lý.
Bệnh viện đã vận hành tối đa công suất hai lò đốt rác.
Nhưng vẫn không thể xử lý hết lượng rác thải y tế trong ngày.
Tình trạng ủng ứ rác thải cũng xảy ra tại các cơ sở y tế tuyến huyện.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã giao cơ quan chức năng thực hiện khẩn cấp.
Việc nâng cấp sửa chữa 5 lò đốt rác tại các bệnh viện đa khoa tuyến huyện.
Đồng thời xây dựng mới hai lò đốt rác, tổng công suất xử lý 150 kg rác mỗi giờ.
Tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau và Bệnh viện Đa khoa huyện Ngọc Hiển.
Thời gian hoàn thành việc sửa chữa xây mới các công trình lò đốt rác nêu trên.
Trước ngày 13 tháng 12, tổng kinh phí hơn 6 tỷ đồng.
Công an thành phố Thuận An của tỉnh Bình Dương đang làm rõ nguyên nhân của vụ mâu thuẫn.
Khiến cho một người bị đâm trọng thương xảy ra trên đường D1, phường An Thạnh.
Khoảng 14 h ngày 30 tháng 11, tại khu vực trước cổng một công ty trên đường D1, phường An Thạnh.
Người đàn ông trung niên bán trái cây dạo xảy ra mâu thuẫn với một nhóm người khác.
Sau đó lao vào đánh nhau.
Người đàn ông bán trái cây chạy một đoạn thì bị đối thủ đâm gục tại chỗ.
Sau khi gây án, nhóm đối tượng đã nhanh chóng lên xe bỏ đi.
Nạn nhân sau đó được chuyển đi cấp cứu.
Theo một số nhân chứng, thời gian gần đây, khu vực hiện trường xảy ra vụ việc thường xuyên tranh cãi.
Tranh giành chỗ bán trái cây.
Hiện công an đã lấy lời khai những người liên quan để xử lý vụ việc theo quy định.
Và thưa quý vị, ngày 30 tháng 11, Công an phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ.
Vụ trộm xe gắn máy xảy ra tại một cửa hàng bán quần áo trên địa bàn.
Theo nạn nhân và camera an ninh ghi lại, hai thanh niên chở nhau trên xe máy.
Đến trước căn nhà cũng là cửa hàng bán quần áo trên đường Nguyễn Hữu Dật.
Phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp hcm, nơi nam nhân viên làm việc.
Lúc này một người đứng bên ngoài cảnh giới, người còn lại tiếp cận các xe máy dựng trước cửa hàng.
Chỉ trong chưa đầy 30 giây, đối tượng đã bẻ khóa chiếc xe của năm nhân viên trị giá gần 40 triệu đồng.
rồi cùng đồng bọn tẩu thoát. Toàn bộ vụ trộm xe máy được camera ghi lại.
Nạn nhân đã trình báo công an.
Liên quan vụ trộm, công an phường Tây Thạnh, quận Tân Phú cho biết đã tiếp nhận tin trình báo của nạn nhân.
Và lập hồ sơ truy xét làm rõ.
Trước đó, Công an tp Hcm thông tin, một tháng qua toàn thành phố xảy ra 233 vụ trộm.
Trong đó cứ 3 vụ thì có tới 2 vụ là trộm xe gắn máy.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có hàng chục chung cư đã đi vào sử dụng từ lâu.
Nhưng chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Mặc dù đã nhiều lần bị xử phạt vi phạm hành chính, thế nhưng chủ đầu tư các chung cư này vẫn chây ì.
Cố tình không khắc phục và gây ra nỗi bất an về hiểm họa cháy nổ cho hàng vạn cư dân đang sinh sống bên trong.
Nằm tại phường Phước Long A, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, chung cư cao ốc xanh này dù đã đi vào hoạt động gần 12 năm nay.
Tuy nhiên, các hệ thống phòng cháy chữa cháy tại đây vẫn chưa hoàn thiện để đưa vào vận hành.
Tại các tủ chữa cháy chưa bố trí vòi, hệ thống báo cháy chưa trang bị bình chữa cháy như thế này.
Lo lắng về hiểm họa cháy nổ cho bản thân và gia đình.
Nhiều cư dân đã bỏ tiền ra để tự trang bị các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Dự án này cái ban đầu là chủ đầu tư nó đã bỏ rồi.
Nhưng mà cư dân ở đây tự bỏ tiền ra để thuê đơn vị thi công vào làm để hoàn thiện luôn.
Cho nên về cái phòng cháy chữa cháy của cái giai đoạn ở đây.
Hiện tại nó chỉ ở cái mức độ giống như ngày xưa là của cái giai đoạn 1 thôi.
Nhưng mà theo cái thông tư mới của cái phòng cháy chữa cháy.
Hiện tại là cái bên trong của căn hộ nó phải có cái bố trí về cái hệ thống chữa cháy.
Phòng cháy chữa cháy.
Hiện tại là chung cư này là chưa có.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay.
Chung cư cao ốc xanh.
Đã được kiểm tra 21 lần về phòng cháy chữa cháy.
Thì cả 21 lần đều bị lập biên bản và xử phạt hành chính.
Với tổng số tiền hơn 100 triệu đồng.
Dù liên tục bị xử phạt.
Thế nhưng chủ đầu tư vẫn không có bất kỳ động thái nào mang tính khắc phục.
Chính sự chây ý và thiếu trách nhiệm của chủ đầu tư.
Mà 12 năm qua, hàng trăm cư dân phải sống trong cảnh nơm nớp lo sợ.
Thì bây giờ cũng biết là không quan tâm.
Nhưng mà khó khăn thì đành phải chịu thôi.
Khó khăn không có nơi ở.
Mà làm công nhân thì một tháng được có mấy triệu.
Mà đi đóng tiền nhà trọ thì khó khăn.
Nhà mình ở đây tại sao mình không về mình ở?
Nên cũng đỡ tốn được cái tiền đó.
Nhưng chỉ có muốn mong rằng là có được cái phòng cháy chữa cháy.
Thì nó an tâm, an toàn cho bà con hơn.
Thực tế ra thì ít tiền mới ở đây.
Chứ còn nhiều tiền thì chắc cũng không dám ở đây.
Và rất là nhiều người đã di chuyển đi, bán rẻ để đi.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hàng loạt các chung cư 6B.
The Xt City, huyện Bình Chánh.
Chung cư Lai Ca quận 5, Khang Gia quận Gò Vấp.
Tất cả đều có điểm chung là cho dân vào ở từ lâu.
Nhưng đến nay chưa đủ điều kiện nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Công an tp hcm đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn kiểm tra.
Yêu cầu chủ đầu tư hoàn thiện hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, một số nơi vẫn cố tình tái phạm.
Xem thường tính mạng, sự an nguy của cư dân.
Tình trạng chung cư chưa được nghiệm thu mà đi hoạt động.
Thì lực lượng phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực tham mưu.
Cho Ủy ban nhân dân thành phố để có các biện pháp xử lý.
Và cũng sẽ sớm giải quyết những tình trạng này.
Cháy nổ ở chung cư, nhà cao tầng thường để lại hậu quả nghiêm trọng.
Do vậy, nếu không có những biện pháp xử lý, chế tài mạnh.
Đủ sức răng đe với các chủ đầu tư không chấp hành và tuân thủ pháp luật.
Thì người dân vẫn còn nhiều nỗi bất an khi sống tại đây.
Tiếp tục chương trình với những tin tức về giao thông đáng chú ý.
Liên quan đến đề xuất của Bộ Y tế đề nghị chính phủ xem xét chỉ đạo.
Tạm dừng tổ chức các chuyến bay quốc tế đến và đi.
Từ các quốc gia châu Phi trước lo ngại biến chủng Omicron.
Cục Hàng không Việt Nam hoàn toàn đồng thuận.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Với các chuyến bay quốc tế đưa người nhập cảnh vào Việt Nam.
Ngoài chuyến bay thí điểm đưa khách du lịch đến 5 địa phương.
Gồm Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam, Khánh Hòa và Kiên Giang.
Các chuyến đưa công dân Việt Nam về nước theo hình thức.
Khách tự trả chi phí cách ly trọn gói. Chuyến bay combo nếu muốn thực hiện.
Đều phải nhận được sự đồng ý của năm bộ gồm ngoại giao.
Y tế, giao thông vận tải, quốc phòng và công an.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, qua giám sát dịch tễ.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Theo lộ trình, hết tháng 6 năm nay, tất cả xe kinh doanh vận tải.
Đã phải lắp đặt camera giám sát.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh nên thời hạn này.
Đã phải lùi đến ngày 31 tháng 12 và mới đây lần thứ hai.
Hiệp hội Vận tải tp Hà Nội lại tiếp tục kiến nghị chính phủ.
Lùi thời hạn xử phạt xe kinh doanh vận tải chưa lắp camera giám sát.
Trên phương tiện ra sau ngày 31 tháng 12.
Suốt 6 tháng nay, các doanh nghiệp vận tải hoạt động rất khó khăn.
Thậm chí là không hoạt động, bởi vậy không có doanh thu để chi thường xuyên.
Gặp rất nhiều khó khăn trong sản xuất và đang trên đà khôi phục.
Lại hoạt động trong trạng thái bình thường mới.
Qua đó, việc giảm bớt các điều kiện kinh doanh đóng vai trò quan trọng.
Trong việc giúp các doanh nghiệp vực lại hoạt động sản xuất qua thời kỳ khó khăn.
Việc lùi thời hạn xử phạt quy định bắt buộc lắp camera trên xe.
Sẽ giúp doanh nghiệp tiết kiệm được một khoản chi phí không nhỏ.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp có số lượng phương tiện lớn.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội mới đây có văn bản.
Kiến nghị UBND tp Hà Nội xem xét ưu tiên triển khai 14 tuyến đường.
Dành riêng cho xe buýt. Xung quanh đề xuất này đang có rất nhiều luồng.
Ý kiến trái chiều từ phía dư luận xã hội và các chuyên gia giao thông.
Đặc biệt là khi những cân nhắc xung quanh bài học của xe buýt nhanh BRT vẫn còn đó.
Mặc dù cũng từng nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ phía người dân.
Và được kỳ vọng như một giải pháp hiệu quả cho vận tải công cộng.
Tại các tuyến trục hướng tâm. Thế nhưng đứa con cưng BRT.
Với nhiều đặc quyền đặc lợi về hạ tầng, về phương thức vận hành.
Lại cho thấy sự kém cỏi của mình khi hoạt động kém hiệu quả nhiều năm qua.
Để rồi giờ đây, cứ khi nhắc đến làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Người ta lại nhớ đến BRT, nhớ đến những tuyến đường bị chiếm mất 1 phần 3.
Để phục vụ cho những chuyến xe vắng khách và tâm lý dè chừng của người dân.
Đối với những đề xuất ưu tiên cho vận tải công cộng của thành phố Hà Nội.
Là điều không quá khó hiểu.
Thì đường trên Hà Nội thì nó cũng đàn nó cũng nhỏ ấy.
Thế là kiểu như là mình dành riêng cho một đoạn đường ấy thì nó cũng có phí.
Cũng nhiều đoạn cũng phí. Thế nhưng.
Theo đơn vị trực tiếp đề xuất phương án 14 tuyến dành riêng cho xe buýt.
thì lại cho rằng đây không phải là mô hình BRT.
Đơn giản nó chỉ là làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Ở những đoạn tuyến nhất định có đủ điều kiện triển khai.
Rất nhiều người kêu nếu như làm như vậy.
Đầu tiên sẽ có nhiều người có ý kiến lắm.
Vì chúng ta là nhà lãnh đạo, ta phải nghĩ lâu dài.
Cần phải có những cái đường dành riêng đó.
Đây không phải là buýt nhanh mà đường dành riêng cho xe buýt.
Những đường có mặt cắt ở từng chiều trên 9 mét là ta có thể làm dành riêng cho xe buýt.
Để rừng dành riêng.
Không phải toàn tuyến từ A đến B.
Không phải là từ lắp bát đi nhổn.
Mà là đoạn nào làm được ta mở làm.
Không mở được, làm được thì ta đóng lại.
Theo các chuyên gia giao thông thì giải pháp này là hợp lý.
Tuy nhiên, cần điều chỉnh phù hợp với điều kiện hạ tầng giao thông của Hà Nội.
Đặc biệt tránh việc áp dụng dập khuôn mô hình quốc tế vào Việt Nam.
Để rồi đi lại vết xe đổ của brt.
Trước đây. Nếu mà chúng ta bê một cái chính sách.
Một cái mô hình rập khuôn ở nước ngoài vào nước mình.
Là không bao giờ thành công cả.
Trong cái điều kiện kinh tế nước ta.
Chúng ta phải giải quyết cái công tác quy hoạch và điều định hướng phát triển.
Nói chung về đặc biệt là về giao thông.
Nó không thể giống người ta được.
Với điều kiện Hà Nội về giao thông hỗn hợp như thế này.
Chúng ta nên tổ chức các cái tuyến xe buýt ưu tiên.
Thì hợp lý hơn.
Ưu tiên cho các làn đường xe chạy.
Và ưu tiên cho các cái xe đó tại các nút giao thông.
Và những vị trí mà ùn tắc.
Để cho các xe buýt đó có thể là đi qua được những cái vị trí ùn tắc nhanh hơn.
Các chuyên gia giao thông cũng lưu ý.
Việc triển khai làn ưu tiên cho xe buýt.
Cần được thí điểm ở một số tuyến.
Tránh áp dụng đại trà 14 tuyến một lúc.
Cần khảo sát lưu lượng phương tiện thật kỹ.
Trước khi áp dụng mô hình này vào một tuyến cụ thể.
Đồng thời thành hay bại của mô hình này.
Phụ thuộc rất nhiều vào ý thức và sự ủng hộ.
Của người tham gia giao thông.
Câu chuyện BRT là minh chứng rõ ràng nhất.
Có làn đường ưu tiên.
Nhưng người dân có chấp nhận ưu tiên hay không?
Lại là câu chuyện khác.
Thưa quý vị, gần 10 năm.
Gắn bó với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an huyện Ứng Hòa.
Thành phố Hà Nội, Thượng úy Nguyễn Phương Thảo.
Đã tham gia điều tra, khám phá.
Hàng trăm vụ án lớn nhỏ.
Không chỉ bản lĩnh trong công tác chuyên môn.
Thượng úy Thảo còn để lại nhiều ấn tượng.
Với vai trò thủ lĩnh đoàn và phong trào thanh niên.
Sôi nổi hoạt động đoàn.
Những sáng kiến của Phương Thảo đã giúp.
Mỗi cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Trong đơn vị thấy rõ hơn được.
Trách nhiệm của mình trong công tác cộng đồng.
Đồng thời lan tỏa nhiều hơn hình ảnh.
Của người cán bộ chiến sĩ công an trong mùa dịch. Ngày 10 tháng 11 năm
Tại vùng quê yên bình xã Hòa Xá.
Huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Vụ cướp tài sản gây hoang mang dư luận.
Đối tượng đã dùng dao khống chế.
Nữ nhân viên bán hàng tại một cửa hàng điện thoại.
Rồi lấy đi hơn 51 triệu đồng.
Bằng tinh thần trách nhiệm và kinh nghiệm phá án.
Thượng úy Nguyễn Phương Thảo cùng đồng đội.
Đã nhanh chóng bắt giữ được kẻ gây án.
Sau 72 giờ đồng hồ.
Điều tra hình sự.
Vốn là công việc khó khăn và đầy nguy hiểm.
Đối với phụ nữ càng đòi hỏi bản lĩnh.
Và tình yêu nghề.
Gần 10 năm gắn bó với đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự.
Điều để Thượng úy Nguyễn Phương Thảo.
Say mê với đánh án.
Đó là được học tập từ thực tiễn.
Từ kinh nghiệm của những đàn anh đi trước.
Và từ chính sự mong đợi của nhân dân.
Khi là một chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Đồng thời lại còn là bí thư của đoàn thanh niên.
Thì đối với nam giới thì cũng đã là khó rồi.
Đây tôi lại là nữ giới.
Thì chúng tôi càng phải cố gắng nhiều hơn.
Và khi mà để làm tốt những các cái công việc.
Và nhiệm vụ mà cấp trên giao.
Thì đòi hỏi thì tôi phải có những các cái.
Cố gắng vượt bậc hơn nữa.
Đồng thời nữa thì bản thân tôi.
Cũng rất thấm nhuần.
Các cái tư tưởng của Bác Hồ dạy.
Đó là tuổi trẻ phải cống hiến.
Phải học tập thật nhiều.
Thì khi đó mình mới có thể.
Làm những công tác đoàn này.
Mang lại cái kết quả và hiệu quả tốt nhất.
đây đối với một phái nữ

sẽ là vất vả hơn
Nữ mà tham gia hình sự thì phải.
Sẽ là vất vả hơn.
Nhưng ngược lại thì có những cái yếu tố.
Cần phải hóa trang, cần phải.
Xâm nhập thực tế.
Để nắm thông tin để truy bắt đối tượng.
Thì đồng chí Thảo làm rất tốt.
Ngoài ra thì cái khó khăn.
Đồng chí là.
Nhưng mà lại phải gánh vác những cái công việc.
Mà có khi những cái nhiệm vụ.
Có thể là vượt ngoài.
Cái tầm khả năng của người phụ nữ.
Nhưng đồng chí cũng.
Rất là nhiệt huyết và cũng rất yêu nghề.
Do vậy thì bằng những cái.
Nhiệt huyết như thế, đồng chí.
Đã đẩy mình lên ở một cái tầm cao.
Và cái năng lực sở trường của mình.
Được phát huy.
Gần dân, sát dân, nắm bắt tình hình.
Trong nhân dân không chỉ là bí quyết.
Để Thượng úy Thảo điều tra khám phá.
Nhanh mà còn cho Thảo nhiều ý tưởng.
Để xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Vững chắc. Trong những ngày.
Người dân thôn Phú Yên, xã Viên An.
Bị cách ly y tế không thể.
Thu hoạch lúa và hoa màu đã chín.
Thượng úy Thảo đã nhanh chóng đề xuất.
Ban chỉ huy công an huyện huy động.
Đoàn viên thanh niên giúp đỡ nhân dân.
Gặt lúa. Chỉ trong 2 ngày.
Gần 40 mẫu ruộng đã được các đoàn thể.
Hoàn thành thu hoạch hơn 70 tấn.
Lúa cho bà con.
Quá trình mà chúng tôi tuần tra kiểm soát.
Dịch bệnh Covid 19 trên địa bàn.
Thì cũng thấy.
Những cái khó khăn của quần chúng nhân dân.
Và từ đó bản thân tôi đã nảy sinh ra những các cái ý định, đã nảy ra.
Những các cái ý định.
Về giúp đỡ người dân.
Vì vậy là chúng tôi đã lên chương trình.
Và báo cáo xin ý kiến.
Đảng ủy lãnh đạo đơn vị và đã được.
Sự đồng ý nên là anh em chúng tôi rất là.
Hào hứng và triển khai thực hiện rất là.
Hiệu quả. Qua những việc làm đó thì.
Chúng tôi đã được quần chúng nhân dân rất là.
Ghi nhận và đánh giá cao.
Đồng thời là khi mà.
Làm cái việc đó thì cảm thấy rất là gần.
Nhân dân và công an rất là.
Gần gũi, bởi vì làm sao?
Dân họ tin mình thì là mình có thể.
Đồng lòng để vượt qua tất cả.
Không những vậy, để tăng cường công tác phòng.
Chống dịch, Thượng úy Thảo và đoàn viên.
Thanh niên huyện Ứng Hòa còn có sáng kiến.
Xây dựng clip tuyên truyền hướng dẫn về.
cách phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín
Mọi người với nhau. Nhất là về chuyên môn công việc.
Thì đồng chí Thạo là trong công việc.
Rất là nhiệt tình, chu đáo và luôn.
Có những cái.
Sự sáng tạo nhất định, có những vụ việc.
Thì ban chỉ huy đội giao riêng cho đồng chí Thảo.
Nó sẽ phù hợp với cái yêu cầu.
Nghiệp vụ hơn và đồng chí Thảo.
Rất nhiệt huyết.
Và đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ đề ra.
Còn về đời thường thì.
Trong sinh hoạt đời thường.
Thứ nhất là trong sinh hoạt đoàn.
Thì đồng chí Thảo rất nhiệt tình.
Năng nổ và nhiệt huyết.
Và có nhiều tham mưu.
Cả công tác đoàn.
Hoạt động đoàn rất là tốt.
Và được rất nhiều đơn vị đánh giá cao.
Sống gần dân.
Để hiểu dân và dân hiểu mình.
Để từ đó nhân dân tin.
Tưởng và trở thành cánh tay nối dài đắc lực.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đó là mục tiêu mà Thượng.
Nguyễn Phương Thảo và các cán bộ chiến sĩ.
Đoàn viên thanh niên công an huyện Ứng Hòa.
Đã và đang thực hiện.